Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến vụ án ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam 6 đối tượng.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Vũ.
Sinh năm 1986, trú tại xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Là kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ra quyết định khởi tố bị can, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Xuân Quý sinh năm 1983, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Có một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản, một tiền sự về tội gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời là đối tượng cầm đầu băng nhóm Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1974, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Là đối tượng có 5 tiền án về ma túy.
Nguyễn Trung Nguyên sinh năm 1983, trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội, có hai tiền án. Nguyễn Công.
Nguyễn Công Thường sinh năm 1986, trú tại xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội, đã có 3 tiền án về ma túy.
Và Lê Hoàng Hải sinh năm 1995, trú tại phường Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra làm rõ quá trình hoạt động của băng nhóm liên quan đến bệnh viện.
Trách nhiệm của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 trong vụ việc.
Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy đặc biệt nghiêm trọng bởi số lượng ma túy thu giữ được đến nay là hơn.